Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Ngày 5 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với tội cố ý gây thương tích.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với VAD sinh năm 1997 ở phường Xuân La, Tây Hồ, Hà Nội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mâu thuẫn trong kinh doanh quán cà phê ven Hồ Tây, D dùng dao tấn công vào người quản lý quán đối thủ.
Theo cơ quan chức năng, để kinh doanh quán cà phê ven Hồ Tây tại phố Vệ Hồ, phường Xuân La.
Thời gian gần đây, quán của D mâu thuẫn trong việc bán hàng với quán cà phê bên cạnh của chị NTH.
Chiều ngày 1 tháng 5, nhân viên hai quán trong lúc tranh giành khách đã dẫn đến cãi cọ chửi mắng nhau.
Sau đó D sang nói chuyện với chị Hát rồi cả hai xô xát.
Sau đó, anh BDC là bạn trai đồng thời là quản lý quán cà phê của chị Hát, cầm dao sang đe dọa D.
Ngay sau đó D cũng cầm dao mèo dài khoảng 50 cm, mũi nhọn ra để gặp anh C.
Cả hai xô xát trước cửa nhà số 169 phố Vệ Hồ, anh sẽ bỏ chạy để cầm dao mèo đuổi theo.
Thấy anh C vấp ngã ra đường, Đê xông vào tấn công anh C vào phần sườn và ngực.
Nạn nhân bị thương tích nặng được đưa đi cấp cứu.
Tối ngày 1 tháng 5, NAD đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận về hành vi của mình.
Công an huyện Đức Hòa, Long An cho biết đang trích xuất camera để điều tra nhóm thanh niên cầm hung khí.
Có hành vi gây dối trật tự, ảnh hưởng đến công nhân sản xuất tại một công ty.
Theo đó, nhóm 10 thanh niên đi xe máy cầm theo hung khí lao vào công ty thép thuộc cụm công nghiệp huyện Đức Hòa, Long An để tấn công người.
Khoảng 2 giờ 20 phút ngày 3 tháng 5, một nhóm 10 thanh niên đi xe máy, mặt bịt kín khẩu trang, tay cầm hung khí.
Đứng trước công ty thép Vĩnh Thành trong cụm công nghiệp Hoàng Gia, ấp 1, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, Long An.
Thấy bảo vệ trực trước cổng.
Các đối tượng xuống xe đi lại gần, có lời nói đe dọa, tay cua hung khí, cây trích điện, khống chế tinh thần bảo vệ.
Sau đó, các đối tượng gây rối lao xe máy xông thẳng vào trong công ty, cầm cây nhọn lao tới, tấn công nhóm công nhân cùng bảo vệ.
Nhưng họ kịp tránh và chạy vào khu vực sản xuất.
Lúc này nhiều công nhân đang tăng ca phát hiện sự việc, nhanh chóng chạy ra ứng cứu.
Thấy đông người nên các đối tượng lên xe máy bỏ chạy, không quên buông lời hù dọa.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
đã bắt giữ 18 đối tượng trong vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra tại phố Lò Đúc.
Nghi phạm dùng xẻng tấn công đối phương gục ngã trên phố được xác định là Tùng Linh, 18 tuổi, quê Hải Phòng.
Tại trụ sở điều tra, Linh khai tối ngày 3 tháng 3, thanh niên này cùng nhóm bạn đi xe máy trên đường.
thì bị một nhóm khác nghi ngờ nhìn đều.
Sau đó, nhóm đối thủ đuổi theo nhóm của Linh đến số 49 Lò Đúc.
Tại đây, hai xe trong nhóm của Linh bị đối thủ tấn công.
Thấy vậy, Linh và đồng bọn lao tới, hai bên sau đó chửi bới.
Linh cho hay nhóm đối phương có một xe tông vào nhóm mình nên bị ngã.
Sau đó, nhóm Linh mới lao vào ẩu đả.
Linh cho biết bản thân đã dùng xẻng để tấn công người bị ngã.
Cũng theo lời khai của Linh, lúc đấy do đối tượng suy nghĩ hơi bồng bột nên đã không kiềm chế được cảm xúc, hành động.
Linh tự khai nhận hành vi của mình là sai trái, mất kiểm soát.
Thông tin thêm về vụ việc, Công an Hà Nội cho biết 18 đối tượng nêu trên thuộc hai nhóm.
Trước đó tối ngày 3 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip.
Ghi lại hình ảnh một nhóm thanh thiếu niên.
khoảng 5 đến 7 người có hành vi tấn công hai nam thanh niên khác.
Bên cạnh đó, một thanh niên khác trong nhóm tiếp tục dùng gậy truy đuổi một nam thanh niên đội mũ bảo hiểm khác.
Sau đó, cả nhóm người trên cũng lao vào tấn công nam thanh niên đội mũ bảo hiểm.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xác định rõ hành vi để xử lý những người này theo quy định pháp luật.
Chiều ngày 29 tháng 7, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Cảnh sát hình sự tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho.
Tiến hành lấy lời khai, phân loại nhóm thanh niên trên nhiều ô tô.
Cất giấu hung khí đi giải quyết mâu thuẫn trở về bị bắt giữ.
Một số đối tượng khai nhận tham gia khi được điện thoại rủ đi nhưng chưa gây án đã rút về.
Khoảng 1 giờ 40 phút ngày 29 tháng 7, công an nhận được tin báo có băng thanh niên.
Đi trên nhiều ô tô du lịch, mang theo hung khí đến bệnh viện quân y K.
120 thuộc địa phận phường 6 thành phố Mỹ Tho để giải quyết.
Do không gặp nhóm đối tượng từ nơi khác nên một số người này đã lên xe chạy về hướng cầu Rạch Miễu.
đi về tỉnh Bến Tre.
Xác định đây là số đối tượng có số má cho vay nặng lãi, hoạt động liên tỉnh.
Lập tức cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cảnh sát 113 Tiền Giang.
Triển khai lực lượng chốt chặn dưới chân cầu Rạch Miễu thuộc địa phận thành phố Mỹ Tho.
Chờ đoàn xe xuất hiện.
Dù điều kiện thời tiết có phần không thuận lợi khi mưa liên tục không ngớt.
Thế nhưng, lực lượng công an vẫn bám chốt trên cầu, chặn các phương tiện giao thông khác.
Tránh tình trạng xảy ra thương vong cho người vô tội.
Đúng như dự đoán, 10 phút sau, hai chiếc ô tô 4 chỗ mang biển số 71A 12228 và 71A 06564.
Vừa vượt lên khỏi chân cầu 20 mét.
Phía sau là ba ô tô 4 chỗ và một ô tô 7 chỗ bám theo, cùng bắt đầu lên dốc cầu.
Lực lượng công an đưa phương tiện chốt chặn, vây kín cả hai phía dưới và trên cầu.
Không để các xe đi qua.
Các tài xế phát hiện công an lập tức dừng lại, một số mở cửa nhảy xuống đã bị bắt lại.
Nhiều đối tượng chưa chấp hành yêu cầu rời khỏi phương tiện.
Buộc công an đã bắn chỉ thiên để khống chế.
Số đối tượng bị tạm giữ từ 24 đến 36 tuổi.
Hiện ngụ ở Bến Tre, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp.
Nhưng có mối quan hệ với nhau, phần lớn đều xăm trổ.
Các đối tượng bị yêu cầu rời khỏi xe, nằm úp mặt xuống đường.
Sự kiện vây bắt nhóm đối tượng hung hãn đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Khu vực cầu Rạch Miễu trở nên ách tắc do người dân hiếu kỳ tập trung lại để quay phim chụp ảnh.
Lực lượng chức năng đã phải liên tục điều phối giao thông.
Đồng thời di tản các đám đông tập trung.
Đại diện Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Qua làm việc, xác định nhóm thanh niên này có độ tuổi từ 24 đến 36 tuổi.
Hầu hết sinh sống tại Bến Tre.
Chỉ có vài đối tượng dân Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp.
Nhưng có mối quan hệ với nhau, phần lớn đều xăm trổ.
Kiểm tra các xe ô tô, cảnh sát hình sự thu giữ số tang vật gồm 4 khẩu súng, 25 viên đạn, một.
Quả nổ tự chế, một bình xịt hơi cay, một áo khoác lót chống đạn, 5 dao bấm.
Hai túi ni lông chứa chất bột nghi là ma túy, 11 điện thoại di động và một số công cụ khác.
Xét nghiệm nhanh, cơ quan công an phát hiện 16 người dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng cúi đầu thừa nhận hành vi.
Các đối tượng khai do có mâu thuẫn với nhóm thanh niên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Trong việc cho vay và thanh toán tiền vay mượn.
Hai bên hẹn gặp nhau ở bãi đất trống gần bệnh viện Quân y K121.
tọa lạc ở phường 6 thành phố Mỹ Tho để nói chuyện, để tự bảo vệ.
Nhóm đối tượng chuẩn bị đầy đủ hung khí, kể cả súng, nếu xảy ra bất trắc sẽ hỗn chiến.
Tiến hành test nhanh, có 16 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Bước đầu công an xác định, kẻ cầm đầu cũng là người quan trọng trong băng nhóm trên.
Là đối tượng Hồ Thiết Tường, 28 tuổi, ngụ ở thị trấn Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Mở rộng vụ việc, lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà của đối tượng Tường.
Công an thu giữ hai viên đạn, một trái nổ tự chế, hung khí tự chế.
Chiều ngày 30 tháng 7, Cảnh sát hình sự tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đơn vị đã có quyết định tạm giữ hình sự 31 đối tượng để mở rộng điều tra, làm rõ hành vi gây rối.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đây là nhóm bị bắt giữ 2 ngày trước đó trên cầu Rạch Miễu, thuộc địa phận thành phố Mỹ Tho.
Liên quan tới vụ hẹn giải quyết mâu thuẫn với nhóm thanh niên ở tỉnh Vĩnh Long.
Do vụ án liên quan tới nhiều đối tượng và nhóm thanh niên ở tỉnh Vĩnh Long.
Công an Tiền Giang tập trung điều tra mở rộng hoạt động của băng nhóm tội phạm này.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn video ghi lại cảnh.
Hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí lao vào hỗn chiến gây náo loạn đường phố.
Hình ảnh nhóm thanh niên lao vào nhau khiến dư luận không khỏi cảm thấy hoảng sợ.
Ngay lập tức, đoạn video trên được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên các diễn đàn mạng xã hội.
Theo chủ nhân tài khoản đăng tải đoạn video.
Vụ việc trên xảy ra tại sân vận động thị xã Ba Đồn.
Nguyên nhân được người có mặt tại hiện trường chia sẻ là do hai nhóm có mâu thuẫn từ trước.
Nên hẹn nhau tại địa điểm trên để giải quyết.
Ngày 4 tháng 7, Thượng tá Nguyễn Vũ Cương, trưởng công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Xác nhận lực lượng của đơn vị này đã truy bắt triệu tập.
Và lấy lời khai của nhiều đối tượng dùng hung khí tham gia vụ huyết chiến làm một người bị thương.
Cụ thể, ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn.
Đã truy bắt, triệu tập đấu tranh với 10 đối tượng liên quan.
Ngoài ra, cảnh sát đã lần theo dấu vết truy bắt thành công 7 đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một khách sạn ở thành phố Đà Nẵng và đang tiến hành di lý về địa phương.
Nhóm này gồm Phùng Ngọc Nam, thường gọi là Chó Thỏa, sinh năm 1989.
Phan Bảo Trung, sinh năm 1997.
đình xuân vũ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Cao Xuân Tú, sinh năm 1996.
Trần Tiến Đang, sinh năm 1993.
Trần Tiến Thông, sinh năm 1989.
Và Trần Cao Nguyên.
trần cao nguyên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Đều trú tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn.
Đối với những nghi phạm bị bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn.
Đang đấu tranh lấy lời khai và củng cố hồ sơ.
Thượng tá Cương cho biết thêm, khi nhận thông tin xảy ra vụ việc giữa hai nhóm người.
Ban đầu, lực lượng công an đã có mặt để cảm hóa, vận động.
Tuy nhiên, khi nhìn thấy sự việc căng thẳng, đơn vị lập tức phối hợp với công an huyện Quảng Trạch, Bố Trạch.
Và huy động toàn bộ công an các xã phường sẵn sàng lực lượng để ngăn chặn, ứng phó, đề phòng các tình huống xấu xảy ra.
Rất may chưa để lại hậu quả nghiêm trọng.
Trả lời về hình ảnh một thanh niên bị tác động đến tách rời cánh tay, được cho là nạn nhân trong vụ hỗn chiến.
Thượng tá Cương cho biết đây hoàn toàn là bịa đặt.
Trong vụ việc trên, chỉ có duy nhất một người bị thương do bị mảnh thủy tinh bắn trúng mắt.
Đồng thời, Thượng tá cũng cảnh báo người dân cần tỉnh táo trước các thông tin trôi nổi trên mạng xã hội.
Tránh chia sẻ, lan truyền thông tin sai sự thật, chưa được kiểm chứng.
Chiều ngày 4 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời, Công an thị xã Ba Đồn đang tiếp tục phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Ba Đồn tiến hành triệu tập các đối tượng liên quan và điều tra mở rộng.
Hiện vụ nhóm thanh niên dùng xẻng hỗn chiến kinh hoàng ở Hà Nội vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.